Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Thongloun Sisoulith, từ ngày 26 đến ngày 27 tháng.
Bốn, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là chuyến thăm chính thức nước Lào đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Dự kiến trong chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Thongloun Sisoulith.
Hai thủ tướng đồng chủ trì lễ phát động năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit, hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Gặp Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Lào Phan Khăm Vi Pha Vanh.
Tiếp Chủ tịch Trung ương Hội hữu nghị Lào Việt Nam và tham dự một số hoạt động khác.
Chuyến thăm diễn ra vào thời điểm có ý nghĩa quan trọng khi hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam.
Đang tích cực chuẩn bị cho các hoạt động chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước.
Hữu nghị và Hợp tác Lào Việt Nam.
Là hai nước láng giềng gần gũi, hai dân tộc Việt Nam và Lào từ lâu đã gắn bó keo sơn.
Mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hản.
Chủ tịch Suphan Nuvong cùng hai đảng và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Ngày càng phát triển và vươn lên tầm cao mới.
Thời gian qua, quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Ngày càng gắn bó tin cậy.
Góp phần vào sự phát triển của mỗi nước và việc gìn giữ hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Để chúng ta cùng nhau nhìn lại lịch sử và quá trình phát triển của quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết đặc biệt Việt Lào đã được gây dựng, gìn giữ và vun đắp.
Bằng biết bao mồ hôi, công sức và cả xương máu của rất nhiều thế hệ nhân dân hai nước.
Hợp tác quốc phòng an ninh và đối thoại ngày càng chặt chẽ.
Đi vào thực chất và đạt được nhiều kết quả tốt, góp phần bảo đảm ổn định chính trị.
An ninh trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Công tác đào tạo đội ngũ cán bộ và nguồn nhân lực của Việt Nam cho Lào.
Ngày càng được tăng cường về số lượng, cải thiện cả về chất và lượng.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lưu học sinh Lào đang có mặt học tập tại Việt Nam.
Là hơn 14.000 người, trong đó diện hiệp định là hơn 3.400 người.
Các trường đại học Việt Nam có những chương trình học bổng dành riêng cho sinh viên Lào.
Ví dụ như là đối với sinh viên tự túc ấy, sinh viên mà tự phí.
Thì họ có thể miễn giảm học phí này, cấp chỗ ở miễn phí này.
Cho học tiếng Việt năm đầu khi mà dự bị là học miễn phí.
Hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật có nhiều chuyển biến tích cực.
Ngày càng đa dạng và hiệu quả, chất lượng và hiệu quả các dự án đầu tư được nâng lên.
Hai bên chú trọng hơn trong việc phối hợp hướng dẫn kiểm tra.
Chủ động tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, tạo hành lang pháp lý đồng bộ.
Đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư thương mại.
Hợp tác giữa các ban của Đảng, các bộ, ngành, ủy ban của Quốc hội.
Các đoàn thể địa phương của hai nước ngày càng được mở rộng, phong phú, cụ thể và thiết thực.